Các đối tượng bị bắt là Sồng A Cha và Sộng A Tạ, tên gọi khác là Sộng Chống Nênh, cùng trú tại bản Ta Nát, xã Mường Cai, thu giữ tại chỗ 6 bánh heroin có trọng lượng hơn 2 kg và gần 4.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, 3 dao nhọn, 2 điện thoại di động cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính và địa chỉ để mang đi bán kiếm lời.